Nhờ xây dựng sớm lịch điều tiết, phân phối nguồn nước hợp lý và hiệu quả đến đầu mối canh tưới.
Hơn 720 hecta lúa vụ hè thu có nguy cơ thiếu nước tại huyện Hòa Vang.
Thành phố Đà Nẵng đã được chống hạn, đáp ứng nhu cầu sinh trưởng và phát triển của cây.
Hiện lượng nước tại 19 công trình thủy lợi trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đang thiếu hụt trầm trọng.
Hơn một tuần qua, ngành nông nghiệp thành phố đã tích cực triển khai các giải pháp cấp nước.
Như vận hành toàn bộ các trạm bơm điện chống hạn qua hệ thống bơm truyền từ sông Yên.
Tổ chức lắp đặt và vận hành 4 máy bơm dầu di động, hoạt động liên tục 18 tiếng một ngày.
Lấy nước tại các ao, bào, trục tiêu, kịp thời bổ sung lượng nước hao hụt sau hơn một tháng nắng hạn vừa qua.
Đến thời điểm hiện tại, tuy đang ở đỉnh điểm của mùa khô năm 2019.
Nhưng cơ bản công tác cấp nước cho sản xuất nông nghiệp trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đã đáp ứng nhu cầu sử dụng của người dân, không có trường hợp hạn hán, thiếu nước diễn ra trên diện rộng.